Thì một vụ cháy đặc biệt nghiêm trọng đã xảy ra tại chung cư cao cấp Carina Plaza tại số 1648 Võ Văn Kiệt, quận 8, thành phố Hồ Chí Minh. Và theo thông tin mới nhất thì đến 8 giờ sáng nay đã có 13 người thiệt mạng, 28 người bị thương, trong đó có nhiều trẻ em đang được điều trị tại các bệnh viện trên địa bàn thành phố. Nguyên nhân tử vong của các nạn nhân chủ yếu là do bị ngạt khói và phóng viên Vùng Vịnh của chúng tôi đang có mặt tại hiện trường sẽ thông tin chi tiết.
Hiện tại thì lực lượng chức năng vẫn đang tiếp tục phong tỏa hiện trường chung cư Carina Plaza để mà tiếp tục triển khai công tác cứu nạn cứu hộ, tìm kiếm các nạn nhân còn lại cũng như là khắc phục những sự cố còn lại tại hiện trường.
Thông tin ban đầu, vào khoảng 0 giờ 30 phút cùng ngày, đám cháy bùng phát từ tầng hầm để ô tô xe máy nằm giữa khu A và khu B của tòa nhà.
Ngọn lửa bùng phát nhanh khiến nhiều mảng bê tông sụp xuống, khói phủ kín khu vực.
Hàng trăm người bị mắc kẹt bên trong đã chạy lên phía trên cao la hét kêu cứu. Đang ngủ ngon rồi con gái nó kêu thức dậy, đó kêu thức dậy cái nó cháy nhà cháy nhà. Chứ mở cửa ra cái khói ở ngoài sau mở cửa cái ra nó ngộp quá chịu không nổi. Chồng chị sợ là nó cháy ở dưới, nó ngộp thì anh chạy ngược.
Lên trên, tính lên trên thì cái phòng của người ta mở lại bị chạy thẳng vào trong phòng của người ta và không tìm được lối ra.
Chị sợ hai đứa nhỏ nhà chị quá nên chị bò xuống dưới và chị dẫn hai đứa nhỏ cứ vậy len len để đi ra lối thoát hiểm.
Từ từ đi xuống dưới tầng 1.
Còn anh thì anh vướng ở trên rồi.
Không hề nghe một tiếng báo cháy nào, không hề có một tiếng chuông báo cháy nào, đó mới là vấn đề lớn.
Khiến cho dân di chuyển xuống rất là chậm.
Mà trong khi xảy ra nửa đêm thì làm sao biết khi đám cháy bùng phát rất lâu.
Thì dân mới biết được là đi xuống.
Nhận được tin báo, cảnh sát phòng cháy chữa cháy tp Hcm đã huy động 34 xe chữa cháy các loại.
Cùng hơn 200 cán bộ chiến sĩ tổ chức chữa cháy từ nhiều hướng.
Đồng thời, lực lượng chức năng tìm kiếm người dân mắc kẹt, đưa người dân xuống bằng thang chuyên dụng.
Đến hơn 2 giờ, lực lượng chức năng đã khống chế hoàn toàn vụ cháy.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy huy động 6 đơn vị, 8 đơn vị, 3 4 xe các loại, 205 cán bộ chiến sĩ.
Sự cố diễn ra ở tầng hầm.
Tổng diện tích là 22.000 m2, khu để xe 1.000.
Vuông. Vấn đề thiệt hại hiện nay thì người thì 13 người, bị thương 28 người.
Tất cả những trường hợp mà mất thì do bị ngạt khói mà mất.
Tổng số lượng xe thiệt hại thì xe ô tô thì 13 ô tô, cháy hoàn toàn thì 5 xe.
Xe mô tô thì 150 chiếc.
Đúng định kỳ thì lực lượng kiểm tra phòng cháy chữa cháy cũng như thanh tra xây dựng đều có kiểm tra và xác định là hệ thống rất là đầy đủ.
Bởi vì chung cư này đã được bắt đầu khai thác sử dụng từ năm 2009, như vậy hiện nay là 10 năm.
Và đây cũng là một trong những thực tế, phải nói là một cái vụ mất mát, một cái vụ mà hỏa hoạn mà gây mất mát, gây thiệt hại về tài sản và con người.
Phải nói rằng là cũng là một cái, cũng là phải nói là lớn nhất, có thể là như vậy.
Trong những năm gần đây.
Và chính vì vậy cho nên là nó đòi hỏi chúng ta phải là cảnh báo.
Chúng ta phải làm sao trước hết là gì? Phải tăng cường kiểm tra, thường xuyên giám sát cái quá trình đầu tư xây dựng.
Trung cư Carina Plaza có 3 block từ 15 đến 21 tầng với hơn 4.000 căn hộ đã kín cư dân sinh sống từ khoảng 5 năm nay.
Trước thời điểm xảy ra vụ cháy gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng này, cư dân sinh sống tại trung cư đã nhiều lần phàn nàn về chất lượng của hệ thống báo cháy, chữa cháy.
Vụ cháy thêm một lần nữa là hồi chuông cảnh báo về công tác thẩm định, thanh kiểm tra an toàn phòng cháy chữa cháy đối với đối tượng là nhà chung cư.